Cũng xác định công ty này đã ký hợp đồng nguyên tắc mua bán nhà với 60 khách hàng với số tiền hơn 132 tỷ đồng. Trong khi đó, Văn phòng đất đai đăng ký đất đai của tỉnh Đồng Nai đã ký chuyển nhượng cho công ty này diện tích hơn 16.000 m2 với gần 13.000 m2 đất trồng lúa khi chưa có văn bản chấp thuận của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Ngoài ra có tới 20 cá nhân khác liên quan đến sai phạm đã được xác định.
Liên quan vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố 5 bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nhớ lại mâu thuẫn cũ, sẵn có hơi men trong người.
Trần Văn Bảo, chú tại tỉnh An Giang đã mang theo hung khí đánh bị hại trọng thương.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Bảo 5 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Bảo là người làm thuê cho Nguyễn Văn Thiết vào khoảng 9 giờ tối ngày 8 tháng 1 năm 2023.
Sau khi uống rượu, Bảo nhớ lại việc bị Thiết đốt quần áo nên đã tức giận, lấy cây chĩa ba đi đến bè cá của Thiết đang neo đậu trên sông, nấp trong nhà vệ sinh.
Khi Thiết đi vào thì bị Bảo dùng chĩa ba và kìm bấm gây thương tích 25% cho nạn nhân.
Đến ngày 14 tháng 4, Bảo bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác.
Trước thông tin học sinh ở nhiều địa phương bị ngộ độc nghi do ăn các loại kẹo không rõ nguồn gốc.
Vào ngày hôm qua, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Tiến hành kiểm tra và tuyên truyền đối với các cơ sở.
Kinh doanh bánh kẹo.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác cũng đã phát hiện một nam thanh niên vận chuyển hàng hóa nghi vấn.
Phát hiện bên trong 6 thùng các tông chứa các sản phẩm kẹo hoa quả.
Nguyễn Văn Thắng trú tại thành phố Lào Cai khai nhận là chủ của lô hàng.
Nhưng không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Thắng khai nhận mua thu gom số kẹo trên từ một số tiểu thương trên địa bàn về để bán lại kiếm lời.
Trong khi đó, Công an thành phố Hà Nội cũng vừa cho biết.
Thông tin Bệnh viện 105 xét nghiệm kẹo dương tính với ma túy tổng hợp là sai sự thật.
Công an thành phố Hà Nội thông tin hiện nay trên mạng xã hội lan truyền hình ảnh tin nhắn nhóm Zalo.
Với tên gọi Khoa B8 BV 105 với nội dung.
Nhắc bọn trẻ không được ăn và mua kẹo này.
Viện 105 xét nghiệm có dương tính với ma túy tổng hợp.
Trên sân Tây đã xuất hiện người lạ tới cổng trường chia kẹo cho học sinh tan học.
Đây là thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Công an thành phố đề nghị người dân thận trọng cảnh giác khi viết bài.
Chia sẻ thông tin, hình ảnh, clip chưa được xác thực, tránh gây hoang mang dư luận.
Các trường hợp chia sẻ thông tin không đúng sự thật trên mạng xã hội.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời đề nghị nhà trường và phụ huynh học sinh tuyên truyền phổ biến cho con em.
Không mua bán sử dụng các loại kẹo, đồ ăn uống không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Có thể ảnh hưởng tới sức khỏe của bản thân khi sử dụng.
Những tháng cuối năm, nhu cầu vay tiền để giải quyết công việc của người dân tăng cao.
Có cầu ắt sẽ có cung, các đối tượng cho vay lãi nặng đã tung ra nhiều chiêu trò.
Núp bóng hỗ trợ tài chính, cho vay tiêu dùng hay là bốc bắt họ.
Người dân cần hết sức cảnh giác để tránh mắc bẫy tín dụng đen.
Các đối tượng gồm Phạm Trường Hà, Quách Văn Công, Nguyễn Văn Doanh và Phạm Thị Phượng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự với mức lãi suất tương đương từ 109,5 đến 182,5% trên năm.
Đến nay, cơ quan điều tra đã làm việc với số khách hàng vay tiền của nhóm đối tượng.
Và xác định được tổng số tiền thu lời bất chính mà các đối tượng này phải chịu trách nhiệm hình sự.
Lên trên 500 triệu đồng.
Vợ chồng em thấy là có nhiều người làm về cái mảng cho vay lãi cao này thì điều kiện kinh tế cũng có mà lại an nhà.
Thế nên là vợ chồng em cũng có đánh liều vay mượn về và cũng cho một số người vay tiền ạ.
Thường thì em cho vay từ 1.000 cho đến 4.000 trên 1 triệu một ngày.
Em có biết việc em cho vay lãi cao là vi phạm pháp luật, sẽ phải chịu hình phạt của pháp luật đưa ra.
Theo cơ quan công an, các đối tượng hoạt động tín dụng đen, phương thức thủ đoạn không mới.
Vẫn là kiểu thủ tục nhanh gọn, vay dễ dàng.
Mọi hoạt động vay tiền đều dưới hình thức tự thỏa thuận với nhau.
Tuy nhiên, tính chất của các đối tượng này ngày càng manh động.
Nếu người vay không trả đúng hẹn, chúng sẵn sàng gây áp lực hoặc có những hành vi dọa nạt, đe dọa.
Gây mất an ninh trật tự địa bàn.
Khi túng thiếu thì tôi cũng tìm đến các ứng dụng đen.
Các chỗ vay nặng lãi nó làm thủ tục rất là dễ dàng và cho vay nhanh chóng để mình gọi là kịp cái công việc của mình lúc đó.
Nhưng nó lại có vấn đề là.
Lãi suất nó rất là cao và một khi mà mình đến thời hạn mà mình không chi trả được ấy.
Thì chủ nợ sẽ đến dọa dẫm và gây áp lực rất là lớn.
Lúc đó tôi cũng rất lo lắng và hoảng sợ.
Bị hại mà các đối tượng hướng đến thì thường làm nghề lao động tự do.
Không có công ăn việc làm ổn định, nó dàn trải đều ở tất cả các độ tuổi, lứa tuổi, thành phần.
Các đối tượng thường sử dụng các ứng dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo để mời chào quảng cáo, liên hệ đến người cho vay.
Tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự thì hiện tại thì chế tài xử lý là còn đối với tội phạm này còn nhẹ.
Mà vì khung hình phạt cao nhất của tội phạm này là mới chỉ đến 3 năm tù.
Như vậy thì sẽ chưa tương xứng với mức độ hậu quả hành vi phạm tội gây ra của tội phạm này đối với xã hội.
Và chưa đủ sức răn đe các đối tượng.
Vì vậy thì trong thời gian tới thì cũng kiến nghị các cơ quan chức năng là có các đề xuất sửa đổi.
Lên sửa đổi điều 201 Bộ luật Hình sự quy định về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự là cần có các chế tài nghiêm khắc hơn.
Tội phạm hoạt động tín dụng đen vẫn tiềm ẩn rất nhiều yếu tố phức tạp, đặc biệt là vào những tháng cuối năm.
Vì vậy, người dân cũng cần cẩn trọng trong hoạt động tín dụng, nêu cao cảnh giác và tinh thần tố giác tội phạm.
Chủ động phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này.
Thưa quý vị, thống kê cho thấy thời gian tới nhu cầu kiểm định xe của người dân ở một số địa phương trên cả nước.
Sẽ cao hơn khả năng đáp ứng của các trung tâm đăng kiểm.
Điều này dấy lên lo ngại sẽ tái diễn những hành vi tiêu cực như là nhận làm dịch vụ xếp hàng lấy số.
Hoặc co mồi làm thủ tục kiểm định xe cơ giới, gây mất an ninh trật tự và bức xúc cho người dân doanh nghiệp.
Trước vấn đề này, Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa công bố số điện thoại đường dây nóng.
Để tiếp nhận phản ánh về hoạt động đăng kiểm trên cả nước.
Khi phát hiện tình trạng trên, người dân có thể gọi đến số điện thoại đường dây nóng của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm sáu mươi tám bốn nghìn bảy trăm linh hai hoặc chín mươi tám năm trăm chín mươi sáu một nghìn bảy trăm sáu mươi sáu để phản ánh
Cục Đăng kiểm Việt Nam nắm bắt thông tin và kịp thời xử lý.
Để tránh phải chờ đợi lâu khi đưa xe đi kiểm định, Cục Đăng kiểm Việt Nam khuyến cáo người dân.
Chủ động kiểm tra bảo dưỡng, sửa chữa các hư hỏng nếu có của phương tiện trước khi đi kiểm định.
Đăng ký đặt lịch hẹn trước qua phần mềm đặt lịch hẹn kiểm định xe.
Khi đưa xe đi đăng kiểm, chủ xe cũng cần chuẩn bị trước các nội dung khác như.
Chủ động tra cứu cảnh báo phương tiện tại mục phương tiện xe cơ giới cho chủ phương tiện.
Trong mục tra cứu dữ liệu trên cổng thông tin điện tử của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để kiểm tra tình trạng phạt nguội và chủ động xử lý trước khi tới trung tâm đăng kiểm.